Thơm đã từng có 3 tiền án về tội cướp tài sản, trộm cắp tài sản và hủy hoại tài sản. Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã khởi tố bị can 9 đối tượng chặn xe trên tuyến quốc lộ 1A đoạn đi qua Sa Huỳnh, xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi vào tối ngày 2 tháng 9 vừa qua.
Hai trong số các đối tượng hiện đang được cho tại ngoại và bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Các đối tượng trên bị khởi tố về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào đêm ngày 2 tháng 9, từ tin kích động của kẻ xấu, hàng chục người đã tụ tập đặt các vật dụng để chắn các phương tiện lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A.
Vụ việc khiến cho giao thông ủn tắc hơn 4 giờ đồng hồ.
Sau thời gian vận động đến 4 giờ sáng ngày 3 tháng 9, người dân giải tán, quốc lộ 1 được thông xe.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, các đối tượng gây rối đã dùng đá tấn công hai cán bộ chiến sĩ công an bị thương.
Công an tỉnh Quảng Ngãi cũng đang làm rõ một số cá nhân đã đưa thông tin khống sai lệch lên trên mạng xã hội Facebook.
Về hoạt động của nhà máy xử lý chất thải rắn sinh hoạt Đức Phổ nhằm kích động người dân.
Trong khi đó, qua công tác tuần tra nắm tình hình.
Vào khoảng 4 giờ ngày 3 tháng 9, lực lượng cảnh sát hình sự đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Cần Thơ.
Đã kịp thời bắt giữ được hai đối tượng trộm tài sản tại khu vực Bệnh viện Đa khoa Trung ương thành phố Cần Thơ.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Trần Văn Quang sinh năm 1975, không có nơi cư trú ổn định.
Và Huỳnh Thanh Hậu sinh năm 1991, trú tại ấp Phước Thành, xã Vĩnh Phước, huyện Gò Quao, tỉnh Tiên Giang.
Hai đối tượng này xuất hiện tại trước bệnh viện với nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên lực lượng công an đã kiểm tra và mời về làm việc.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng thừa nhận đã cùng bàn bạc với nhau vào bệnh viện.
Lợi dụng sơ hở của người nhà các bệnh nhân để trộm tài sản.
Qua khám xét trên người của Quang và Hậu, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tăng vật như.
Hai chiếc nhẫn bằng kim loại màu vàng, 4 điện thoại di động, bóc ra đồng hồ và hai xe gắn máy.
Hôm nay, Công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên cho biết đã kịp thời bắt giữ Đinh Vạn Đại sinh năm 1989.
Trú tại Ninh Hải, Hoa Lư, Ninh Bình, là đối tượng đã đột nhập vào các khu nhà trọ trên địa bàn.
Thôn Lưu Trung, xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ để trộm cắp tài sản.
Trước đó vào đêm ngày 28 rạng sáng ngày 29 tháng 8 năm 2018, một số dãy nhà trọ trên địa bàn thôn Liêu Trung.
Xã Liêu Xá đã bị một đối tượng lạ mặt đột nhập lấy đi nhiều điện thoại di động có giá trị.
Tổng giá trị tài sản lên đến hàng chục triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an huyện Yên Mỹ đã tập trung xác minh, điều tra và nhanh chóng làm rõ.
Đại chính là thủ phạm gây ra các vụ trộm cắp tài sản trên.
Ngày 11 tháng 9 năm 2018, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ đã tiến hành bắt giữ đối tượng Đại.
Về hành vi trộm cắp tài sản. Tại cơ quan điều tra, Đại đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Bản tin nhanh đến đây cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong bản tin Nhật ký an ninh.